Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến lúc 6 giờ sáng ngày 11 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là tròn 25 ngày, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 241 ca, chiếm 84%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 27 ca, chiếm 9%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 6 ca, 2%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 14 ca, 5%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 25.361 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 373 người, 2%.
cách ly tập trung tại cơ sở khác mười một một trăm tám mươi một người bốn mươi bốn

Cách ly tại nhà nơi lưu trú 13.807 người, 54.